Thưa quý vị, qua công tác điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chứng minh làm rõ.
Trong quá trình lập, phê duyệt, tổ chức đấu thầu dự án đầu tư nâng cấp và mua sắm máy móc thiết bị.
Phục vụ nghiên cứu và sản xuất thử nghiệm sản phẩm vi cơ điện tử.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao tp hcm.
Đủ căn cứ xác định hành vi thông đồng giữa cơ quan quản lý nhà nước, chủ đầu tư.
Nhà thầu tư vấn đấu thầu và nhà thầu cung cấp thiết bị.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ kỹ thuật TST để trúng thầu.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của luật đấu thầu, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 7 bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Võ Kế Thành là giám đốc.
Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao tp hcm.
Hoàng Minh Bá, giám đốc công ty TST.
Huỳnh Trọng Nghĩa, giám đốc công ty Trường Thịnh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trần Thị Bình Minh, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm.
Phan Tất Thắng, Phó phòng Kinh tế Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Duy Phước.
Nguyên kế toán trưởng công ty TST.
Nguyễn Đức Quỳnh, nguyên nhân viên Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao tp hcm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị cáo là Võ Thanh Kiệt và Lưu Nhật Huy vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
Theo cáo trạng, do Võ Thanh Kiệt xảy ra mâu thuẫn với Phạm Hoàng Kiên.
Ngày 9 tháng 5, Kiệt đã rủ Lưu Nhật Huy cầm dao đi đánh Kiên.
Trong lúc xô xát, Kiệt đã chém nhiều nhát vào đầu và cổ làm Kiên gục tại chỗ và tử vong.
Sau đó Huy chở Kiệt đi trốn.
Ngày 14 tháng 5, Huy đến cơ quan công an đầu thú.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày thì Kiệt bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 5, Kiệt Huy bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Võ Thanh Kiệt.
Năm tù giam, Lưu Nhật Huy 16 năm tù giam cùng về tội giết người.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho 4 người tử vong tại Đồng Nai.
Vào dạng sáng ngày hôm qua, 30 tháng 9.
Sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với lái xe khách.
Cơ quan điều tra đang làm rõ các yếu tố, trong đó có vi phạm tốc độ của cả hai xe.
Thông tin ban đầu, xe loại 16 chỗ được xác định chạy quá tốc độ cho phép liên tục.
Trước thời điểm xảy ra tai nạn.
Thiết bị giám sát của xe này cũng bị ngắt quãng trong một số thời điểm nhất định.
Còn tốc độ của xe loại giường nằm luôn duy trì sát 70 km một giờ ngay cả lúc xảy ra va chạm.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 9, xe khách loại 16 chỗ xảy ra va chạm.
Với một xe khách loại 52 chỗ của nhà xe Thanh Bưởi.
Và vụ tai nạn khiến cho 4 người tử vong tại chỗ và 5 người khác bị thương.
Vào chiều ngày hôm qua, thông tin tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2023.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, cho biết căn cứ tài liệu thu thập được.
Ngày 30 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, gọi tắt là công ty Nhật Nam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với bà Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Chú phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết quá trình điều tra xác định từ năm 2020 đến năm 2022.
Công ty Nhật Nam đã thu tổng số tiền khoảng hơn 8.941 tỷ đồng của khoảng 20.000 cá nhân.
Thông qua 45.525 hợp đồng hợp tác kinh doanh, một cá nhân ký nhiều hợp đồng.
Công ty Nhật Nam đã sử dụng chi trả tiền gốc lãi cho các cá nhân có số tiền khoảng hơn 4.291 tỷ đồng.
Chi phí hoạt động của công ty này qua tài khoản ngân hàng là hơn 520 tỷ đồng.
Chi trả tiền hoa hồng cho các cá nhân giới thiệu huy động vốn khoảng hơn 2.272 tỷ đồng.
Thúy chi sử dụng cá nhân khoảng hơn 635 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã làm rõ và ghi được lời khai của 111 bị hại.
Bước đầu xác định số tiền bị chiếm đoạt là hơn 138 tỷ đồng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh qua vụ việc, Bộ Công an khuyến cáo các nhà đầu tư cần tỉnh táo khi tham gia các dự án huy động vốn.
Và hiện Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ vụ án này để thu hồi tài sản, giảm thiểu thiệt hại đến các nhà đầu tư.
Thưa quý vị, qua công tác điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã chứng minh làm rõ.
Trong quá trình lập phê duyệt tổ chức đấu thầu dự án đầu tư nâng cấp và mua sắm máy móc thiết bị.
Phục vụ nghiên cứu và sản xuất thử nghiệm sản phẩm.

Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 7 bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Võ Kế Thành, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu công nghệ cao Tp Hcm, Hoàng Minh Bá, giám đốc công ty TST.

khởi tố vụ án hình sự khởi tố vụ án hình sự khởi tố vụ án hình sự
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Duy.
Tiêu hóa, da liễu, mắt, tư vấn sức khỏe cho bà con ngư dân trên địa bàn.
Và phát thuốc bổ cho trẻ em là con của gia đình ngư dân với tổng kinh phí gần 130 triệu đồng.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình an toàn cho ngư dân nghèo khó khăn.
Được Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động từ năm 2000.
Nhằm cải thiện điều kiện lao động, sức khỏe cho bà con ngư dân.
Hỗ trợ ngư dân bám biển, phát triển kinh tế, đồng thời giữ gìn và khẳng định chủ quyền biển đảo quê hương.
Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã tổ chức giới thiệu bộ sách Thời gian và Nhân chứng.
Bộ sách là tâm huyết của giáo sư, nhà giáo nhân dân Hà Minh Đức và các cộng sự trong suốt 10 năm qua.
Ghi lại hành trình nghề nghiệp, những kinh nghiệm làm báo quý báu của 43 nhà báo gạo cội.
Góp phần tạo nên diện mạo báo chí cách mạng Việt Nam.
Bộ sách bao gồm 3 tập.
Với hơn 40 bài viết, tập trung khắc họa chân dung các nhà báo gạo cội, thầm lặng.
Đã góp phần tạo nên diện mạo của báo chí cách mạng Việt Nam.
Ba nhà báo được giới thiệu trong bộ sách Thời gian và Nhân chứng.
Phần lớn trong số đó là những nhà báo hoạt động trong thời kỳ từ trước Cách mạng tháng 8 năm 1945.
Kéo dài qua cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Đây là thời kỳ gian nan, vất vả, nhiều hy sinh mất mát của cả dân tộc.
Nhưng cũng là thời kỳ hào hùng, rực sáng chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Thế thì nhà báo là.
Cái người mà một đời làm báo, nhưng mà đặc biệt là những thời kỳ đặc biệt.
Thời kỳ mà nó có những vấn đề, cho nên anh không nên lẩn tránh.
Và trong đó có những cái bây giờ phải nói là không thể lặp lại được.
Mà vẫn là một cái gì đấy mà tưởng nhớ, nhưng đồng thời cũng là kinh nghiệm.
Mà đồng thời cũng là những kiến thức.
Tôi cảm thấy có một cái niềm vinh dự rất lớn.
Có tên trong cái số 43 nhà báo lão thành được đăng cái hồi ký của mình trong cái cuốn sách.
Mang tên là Thời gian và Nhân chứng do nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phát hành năm 2000.
Và tôi cảm thấy mình là một thế hệ sinh sau đẻ muộn, được thừa hưởng.
Một cái gia tài báo chí đồ sộ kể từ ngày nền báo chí cách mạng Việt Nam ra đời.
Dưới sự sáng lập của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà báo vĩ đại của chúng ta.
Bộ sách Thời gian và Nhân chứng được nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản lần đầu tập 1 năm 1994.
Tập 2 năm 1997, tập 3 năm 2000.
Năm 2023, bộ sách được xuất bản lần thứ hai.
Bộ sách được biên soạn công phu, nghiêm túc, giọng văn mộc mạc, đơn giản.
Truyền tải những bài học, kinh nghiệm làm báo quý báu, phong phú.
Với tinh thần sáng tạo, ý chí bản lĩnh của người cầm bút, đến nay vẫn còn nguyên tính thời sự.